Của họ làm thấp họ mới bỏ nghề họ đi. Rồi cũng nhiên liệu cũng vậy. Nói chung là cái nghề đây là khó về mọi mặt. Công việc của những người thợ đan thúng chai.
Suốt ngày gắn với những nang tre.
Phải mất cả tuần mới có thể hoàn thành một chiếc thúng chai.
Mọi công đoạn đều phải làm bằng tay.
Và đòi hỏi sức khỏe lẫn sự khéo léo của người thợ.
Những bí quyết của làng nghề trăm năm.
Đã giúp sản phẩm thúng chai Phú Mỹ.
Được ngư dân ưa chuộng từ Bắc vào Nam.
Chính những chiếc thúng được tạo hình trong hố đất.
Đã làm nên sự độc đáo cho làng nghề.
Và nhiều du khách tìm đến đây bởi sự độc đáo này.
Tôi rất ngạc nhiên khi nghe họ làm nó trong 5 ngày.
Tôi thấy sản phẩm làm theo phương pháp truyền thống này rất là khó làm.
Vui là vì mình làm nghề mình được có nước bạn.
Tới tham quan hàng ngày.
Làng nghề đan thúng chai Phú Mỹ.
Bây giờ không chỉ là nơi cung cấp phương tiện đi biển cho ngư dân.
Những tâm huyết của người dân làng nghề.
Còn đưa thúng chai Phú Mỹ đi xuất khẩu cả châu Á, châu Âu.
Giờ đây, những người thợ ở đây.
Đã quen với việc giới thiệu cho du khách về làng nghề của mình.
Đưa Phú Mỹ trở thành nơi giữ gìn.
Và quảng bá nghề truyền thống của vùng đất Phú Yên.
Đến du khách trong và ngoài nước.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Vào ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Làm việc với Công an tỉnh Quảng Bình.
Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tôn trọng lệnh ngừng bắn ở Yemen.
Tăng thuế đối với thuốc lá.
Liệu trình cai thuốc cho cộng đồng đang nhận được sự đồng thuận từ phía xã hội.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với công an tỉnh Quảng Bình.
Dự buổi làm việc về phía tỉnh Quảng Bình có đồng chí Hoàng Đăng Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã được nghe báo cáo tóm tắt về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an Quảng Bình đã điều tra khám phá 482 vụ phạm pháp hình sự.
Đạt tỷ lệ chung trên 89%, cao hơn 4% so với chỉ tiêu đề ra từ đầu năm 2015.
Tình hình trật tự an toàn giao thông giảm sâu trên cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương so với năm 2017.
Vì vậy, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh cơ bản được giữ vững.
Thay mặt đoàn công tác, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những nỗ lực và kết quả mà cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Bình đạt được trong thời gian qua.
Góp phần tích cực vào sự ổn định và phát triển chung của tỉnh cũng như đất nước.
Về cái tội phạm trật tự xã hội giảm 8,26%, giảm hơn 40 vụ so với năm 2017, tôi cho rằng đây là cái con số ấn tượng.
40 vụ án.
Không để xảy ra 40 gia đình không có những người phạm pháp, không phải vào tù. 40 gia đình là không có những người bị hại.
Con số đó rất có ý nghĩa mà chúng ta sẽ tập trung vào để kéo giảm cái tỷ lệ phạm pháp.
Chứ không phải chỉ có tập trung vào khám phá các vụ án. Tôi cho rằng là cái con số này là rất là tốt.
Về đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trong thời gian tới, đồng chí Bộ trưởng lưu ý.
Với lực lượng công an Quảng Bình cần chủ động trong việc nắm tình hình về những hoạt động diễn biến phức tạp của các loại tội phạm.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trong thời gian tới, nhất là về an ninh tôn giáo, tội phạm ma túy.
Đồng chí Bộ trưởng cũng đã nhắc lại chiến công của Công an Quảng Bình cùng với sự hỗ trợ giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Đã bắt giữ thành công vụ vận chuyển trái phép hơn 300 kg ma túy đá đi qua địa bàn vào đầu tháng 10 năm 2018.
Bây giờ là có những vụ vận chuyển, tất nhiên là đây là vận.
Chuyển đi qua địa bàn các đồng chí thôi, các đồng chí đã kịp thời phát hiện và đấu tranh.
Cái ngăn chặn từ biên giới, từ cửa khẩu là rất quan trọng.
Nhưng mà cũng đã thu hàng tạ ma túy đá, mấy tạ.
Thì cái vụ án ấy cũng là cái số lượng rất lớn mà các đồng chí cũng đã làm được.
Cái sự tham gia của quần chúng nhân dân vào rất tốt.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta thấy còn để lại người nghiện, còn để lại cái ma túy phát triển.
Cái nhu cầu về ma túy trong địa bàn tỉnh xuất hiện.
Thì nó sẽ.
Cái cung cấp từ nước ngoài trở vào.
Chúng ta lại là một cái tỉnh có cái biên giới giáp với Lào.
Sau khi mà bộ tổ chức tấn công trấn áp các đối tượng ở vùng Tây Bắc, vùng Sơn La, Hòa Bình.
Một cái trọng điểm về ma túy lớn thì nó triển khai dọc tuyến.
Nó phát triển từ Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, thậm chí vào đến Kon Tum.
Thành ra là cái nhiệm vụ đấu tranh túy là vô cùng quan trọng. Bộ trưởng.
Tô Lâm nhấn mạnh trong thời gian tới.
Tình hình các loại tội phạm diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Chính vì thế, Công an tỉnh Quảng Bình cần bám sát nhiệm vụ của địa phương.
Chủ động hơn trong công tác, nắm chắc tình hình, dự báo tốt tình hình.
Để kịp thời tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp và lãnh đạo Bộ Công an.
Nhằm giải quyết những vấn đề nổi lên về an ninh nông thôn, an ninh tôn giáo.
Có phần phát triển du lịch, dịch vụ, kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy, các băng nhóm có tổ chức.
Đẩy mạnh phòng ngừa tội phạm ngay từ cơ sở.
Thực hiện đồng bộ các giải pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Phát huy vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Nêu gương của người cán bộ, đảng viên, gần dân, sát dân.
Tích cực bám sát cơ sở địa bàn.
Để sớm phát hiện và phòng ngừa các loại tội phạm.
Sắp xếp tổ chức bộ máy cán bộ nhằm nâng cao năng lực, hiệu quả công tác.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 12 năm 2022.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc.
Và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan.
Để chứng minh, trên cơ sở lắng nghe, tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành kết luận.
Những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo bộ giao thanh tra bộ tiếp nhận đơn.
Và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an các cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Sẽ hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Đồng thời căn cứ vào hồ sơ giải quyết vụ việc, kết quả tiếp công dân của Thứ trưởng tại buổi tiếp.
Thanh tra Bộ Công an xây dựng văn bản trình ký lãnh đạo bộ ban hành theo đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Qua thực hiện công tác tiếp công dân định kỳ nhằm nâng cao trách nhiệm của thủ trưởng công an các cấp.
Và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong công tác tiếp dân.
Tiếp nhận, xử lý và giải quyết rứt điểm nội dung khiếu nại tố cáo của công dân.
Liên quan đến thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân.
Thực hiện quyền khiếu nại tố cáo của mình theo đúng quy định của pháp luật.
Định kỳ vào ngày 15 hàng tháng, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tiếp công dân tại địa điểm tiếp công dân của Bộ Công an.
Cùng với lực lượng công an cả nước, ngay sau công điện.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về phát lệnh tấn công trấn áp tội phạm.
Công an các tỉnh Hà Giang, Quảng Nam, Đắk Lắk đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thực hiện đợt cao điểm, công an các đơn vị địa phương Hà Giang, Quảng Nam, Đắk Lắk.
Đã tổ chức huy động toàn lực lượng thực hiện cao điểm.
Trong đó tập trung tấn công các loại tội phạm đang có diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Thực hiện các biện pháp truy quét tín dụng đen và chống buôn lậu gian lận thương mại, hàng giả.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Ngay sau lệnh ra quân, các lực lượng thuộc công an các tỉnh đã tổ chức diễu hành trên các tuyến đường.
Nhằm tạo khí thế lan tỏa sâu rộng trong nhân dân về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Qua đó tiếp tục đồng hành, ủng hộ, giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt trọng trách.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.